tổng bí thư nguyễn phú trọng đề nghị cần tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện pháp luật về giám sát và phản biện xã hội tạo điều kiện thật tốt để phát huy vai trò giám sát của nhân dân thông qua vai trò giám sát của nhân dân

tổng bí thư nguyễn phú trọng đề nghị cần tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện pháp luật về giám sát và phản biện xã hội tạo điều kiện thật tốt để phát huy vai trò giám sát của nhân dân thông qua vai trò giám sát của nhân dân thông qua vai trò giám sát của nhân dân
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị cần tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện pháp luật về giám sát và phản biện xã hội, tạo điều kiện thật tốt để phát huy vai trò giám sát của nhân dân thông qua vai trò của mặt trận và các đoàn thể nhân dân.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đề nghị cần tiếp tục nghiên cứu hoàn thiện pháp luật về giám sát và phản biện xã hội tạo điều kiện thật tốt để phát huy vai trò giám sát của nhân dân thông qua vai trò giám sát của nhân dân thông qua vai trò giám sát của nhân dân

An toàn và an dân, gần 45.000 công an chính quy trên khắp mọi miền đất nước vẫn tận tụy gắn bó với công việc, vững vàng niềm tin và ý chí nơi tuyến đầu chống dịch.
Thưa quý vị, trước tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký ban hành công điện 1081 CD TTG của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19, công điện yêu cầu.
một quỹ ban nhãn
Dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 CTTG.
Căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn, chủ động quyết định việc tiếp tục giãn cách theo chỉ thị số 16 trên địa bàn toàn tỉnh, thành phố.
Tiếp tục tranh thủ thời gian, tập trung cao độ chỉ đạo quyết liệt, khẩn trương, nhất là việc xét nghiệm, bóc tách hết F0.
Riêng đối với một số khu vực ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An thực hiện theo chỉ đạo của tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Nhất thiết không để người dân nào thiếu ăn, thiếu mặc, không có chỗ ở, không được hỗ trợ về y tế.
Có chính sách hỗ trợ thiết thực bằng tiền, lương thực, thực phẩm để người dân yên tâm ở tại chỗ, tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Không để người dân tự ý rời tỉnh, thành phố nơi đang thực hiện giãn cách về quê.
Trường hợp cá biệt có người tự ý về quê đã qua địa bàn tỉnh khác thì các tỉnh phải thống nhất việc tiếp nhận, quản lý đảm bảo an toàn.
Nếu chưa đưa đón về quê được thì giao Bộ Quốc phòng chỉ đạo tiếp nhận.
Đưa vào các cơ sở cách ly do quân đội quản lý.
Thống nhất với các địa phương liên quan tổ chức đưa đón người dân cần thiết phải về quê thật an toàn, chú đáo.
Đặc biệt, lưu ý ưu tiên đưa đón phụ nữ mang thai gần kỳ sinh nở, phụ nữ nuôi con nhỏ.
Hướng dẫn, hỗ trợ các doanh nghiệp tổ chức sản xuất đảm bảo an toàn.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ phối hợp với các tỉnh thành phố liên quan.
Triển khai các biện pháp đồng bộ để kiểm soát chặt chẽ khu vực các tỉnh Bến Tre, Trà Vinh, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang, An Giang, Hậu Giang.
Không để dịch bệnh thâm nhập từ nước ngoài và từ các tỉnh ngoài khu vực này.
Tổ chức kiểm soát chặt chẽ các khu vực các tỉnh Bình Phước, Lâm Đồng, Bình Thuận, không để dịch bệnh lây lan ra khu vực Tây Nguyên, Nam Trung Bộ.

Là trong 24 giờ qua thì số ca nhiễm ghi nhận trong nước đã giảm là 930 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm là 1.175 ca, tại tỉnh Bình Dương đã tăng 164 ca, tại tỉnh Long An là tăng 85 ca, Đồng Nai tăng 42 ca và tỉnh Khánh Hòa thì tăng 96 ca.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay thì Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết từ 15 giờ ngày hôm nay thì sẽ triển khai 6 tổ công tác liên ngành gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự và công an địa bàn kiểm soát chặt người ra đường không có lý do chính đáng tại.
Các tổ công tác hoạt động linh hoạt, vừa tổ chức cắm chốt vừa tuần tra lưu động tại các thời điểm có đông người dân lưu thông, tại những điểm nóng về giao thông, các đầu mối giao thông quan trọng để kiểm soát chặt người ra đường không rõ lý do.
Mục đích của tổ công tác là giám sát việc sử dụng giấy đi đường của cơ quan doanh nghiệp cấp có đúng đối tượng, đối tượng ra đường có đúng mục đích để từ đó kịp thời xử lý nghiêm và kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý đơn vị cấp giấy.
Tránh tình trạng lợi dụng việc cấp phép để ra đường không rõ lý do, vi phạm giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, bằng tình cảm và trách nhiệm của người chiến sĩ Công an Nhân dân, những ngày qua thì Văn phòng Báo Công an Nhân dân tại miền Trung thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Công an thành phố Đà Nẵng cùng với các nhà hảo tâm đã trao tặng 1.000 suất quà gồm các nhu yếu phẩm cần thiết để tặng cho những người dân bên trong khu vực phong tỏa và các cán bộ chiến sĩ công an ở tuyến đầu chống dịch.
Từ sáng sớm, những chuyến xe vận chuyển hàng tấn rau xanh, củ quả và một số nhu yếu phẩm đã đến công an quận Sơn Trà. Các chiến sĩ công an tại đây đã sống cùng người dân trong khu phong tỏa hơn nửa tháng qua.
Nội bất xuất, ngoại bất nhập, nên vấn đề cung cấp nhu yếu phẩm, nhất là thực phẩm tươi tại đây rất khan hiếm. Đời sống sinh hoạt của người dân và cán bộ chiến sĩ tại đơn vị gặp cũng nhiều khó khăn.
Vậy nên những món quà này có ý nghĩa rất thiết thực.
Những cái phần quà rất là có ý nghĩa về mặt vật chất, kể cả tinh thần sẽ động viên cho cán bộ chiến sĩ công an quận Sơn Trà, công an phường Thọ Quang, công an phường Nại Hiên Đông và nhân dân hai phường đang cách ly.
Có cái tối thiểu nhất về điều kiện vật chất để người ta sinh hoạt và đảm bảo cái đời sống trong cái thời gian phòng chống dịch Covid.
Trong dịp này, 1.000 xuất quà với tổng giá trị hơn 400 triệu đồng được trao tặng cho công an quận Sơn Trà.
Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu, đây đều là những điểm nóng Covid-19 hiện nay trên địa bàn thành phố.
Giữa thời tiết thất thường, lúc thì nắng gắt, lúc thì mưa rào, hình ảnh những chiến sĩ công an cùng lực lượng tình nguyện viên vẫn kiên trì bám chốt, không một phút ngơi nghỉ đã làm lay động trái tim của bao người.
Mình đi một ngày thôi là mình thấy cũng đã xỉu hết rồi.
Thì với anh chị phải ở 24 trên 24 mà hơn vài tháng như vậy thì mình cũng cảm nhận.
Và tôi nghĩ bà con cũng cảm nhận được những cái khổ của anh chị.
Cho nên là bà con hoặc là rất là nhiều người thông cảm và luôn luôn là mong muốn các anh là khỏe để mà cùng nhau hỗ trợ, để mà chốt, để mà dẹp được cái dịch nhanh.
Mong muốn là chia sẻ, động viên bà con nhân dân ở trong vùng dịch đó.
Để cùng nhau góp sức trong công tác phòng chống dịch cũng như động viên cán bộ.
Chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ bám sát các chốt dịch để mà cùng nhau đẩy lùi dịch bệnh.
Để đảm bảo cho thành phố Đà Nẵng trở lại cái cuộc sống bình thường.
Trong thời điểm khó khăn của dịch bệnh, những món quà chất chứa yêu thương của những người làm báo Công an Nhân dân và các nhà hảo tâm đã và đang góp phần khích lệ.
Động viên để bà con nơi phong tỏa cách ly yên tâm ở nhà phòng dịch và cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu vững vàng hơn trong cuộc chiến này.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 tại tỉnh Đồng Tháp vẫn đang diễn biến phức tạp.
Ngoài nỗi lo về dịch bệnh, nhiều gia đình ở đây còn có thêm nỗi lo khác bởi ruộng vườn thì không có người thu hoạch.
Đồng nghĩa với việc vốn liếng và công sức chăm bón bấy lâu nay sẽ mất trắng.
Và để cho người dân yên tâm.
Phòng chống dịch, lực lượng công an đã tổ chức thu hoạch và tiêu thụ nông sản giúp bà con.
Những bước chân đã đi khắp các con đường, ngõ xóm trên địa bàn phường 6, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Để bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Giờ đây lại in dấu trên những cánh đồng dưa của bà con nông dân nơi này.
Từng quả dưa đã đến ngày thu hoạch, được những chiến sĩ công an hái xuống đúng thời điểm tươi ngon nhất.
Và nhanh chóng được phân loại đóng gói.
Để chuyển đến nơi tiêu thụ cùng nhiều loại nông sản khác.
Vậy là bà con nông dân đã phần nào yên tâm bởi bao công sức chăm bón vụ hoa màu này cũng có kết quả.
Đây là việc làm nhỏ của lực lượng công an nhưng mang ý nghĩa lớn với người dân.
Bởi trong mọi hoàn cảnh, lực lượng công an vẫn là chỗ dựa vững chắc, sẻ chia khó khăn với bà con.
Cũng trong bối cảnh tình hình phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành khung kế hoạch năm học hai nghìn.
Nhiều tỉnh thành trên cả nước đã ban hành kế hoạch chi tiết ở địa phương.
Trong đó thì tỉnh Sơn La đã chuẩn bị tốt các điều kiện phòng chống dịch để học sinh được tiệu trường sớm.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Từ sáng sớm ngày 16 tháng 8, các trường học hệ giáo dục phổ thông trên địa bàn thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã cho học sinh tự trường tập trung nhận lớp, giáo viên chủ nhiệm.
Và thông báo chương trình kế hoạch năm học.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Các đơn vị nhà trường đã làm tốt công tác phòng chống dịch, tập trung vệ sinh khử khuẩn.
Thực hiện các biện pháp y tế để bảo đảm an toàn cho các em học sinh khi tựu trường.
Như đo thân nhiệt, sát khuẩn tay.
Buổi sáng ngày 16 tháng 8 khi học sinh đến tựu trường.
Thì nhà trường cũng đã làm tốt cái công tác đón học sinh.
Ngay từ ở phía cổng trường, nhà trường cũng đã bố trí giáo viên.
Đo kiểm tra thân nhiệt và hướng dẫn các con sát khuẩn tay trước khi vào lớp.
Và cho các con và vệ sinh cái mặt bàn, mặt ghế bằng cái nước lau mà có hòa cái viên sát khuẩn.
Để đảm bảo cái môi trường cho các con sạch sẽ và phòng chống dịch bệnh tốt.
Theo thống kê, toàn tỉnh Sơn La hiện có trên 300 trường tiểu học.
Trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên.
Sẽ tự trường theo đúng chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ngành giáo dục và đào tạo đã chỉ đạo phòng giáo dục đào tạo các huyện, thành phố.
Triển khai công tác chuẩn bị năm học mới.
Nhất là công tác bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 cho học sinh trở lại trường.
Một trong những nội dung hết sức quan trọng trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Là chỉ đạo các đơn vị trường học phải đảm bảo cái điều kiện tuyệt đối an toàn.
Trong công tác phòng chống dịch để đón học sinh quay trở lại trường.
Các trường đã rất là chủ động trong công tác vệ sinh khuôn viên.
Rồi sát khử khuẩn, rồi chuẩn bị các điều kiện trong công tác phòng chống dịch nghiêm túc.
Theo đúng quy định của cơ quan y tế.
Thứ hai nữa là để chuẩn bị các điều kiện cho năm học mới.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị cho cái công tác đó là về đội ngũ.
Đã đảm bảo đặc biệt cho cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
đối với lớp hai và lớp sáu của năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Theo ghi nhận của phóng viên.
Sĩ số học sinh ở các bậc học trong ngày đầu tiên ổn định.
Khởi động cho ngày đầu năm bằng các hoạt động phổ biến nội quy.
Quy định của nhà trường.
Ngày 18 tháng 8, các nhà trường sẽ họp chính thức.
Ngày 1 tháng 9, học sinh bậc mầm non sẽ tựu trường.
Ngày 5 tháng 9 sẽ khai giảng năm học.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Ngày hôm nay, Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra vào tháng 8 năm 2021.
Tại thôn 6 và thôn 7 xã Vụ Bổn.
Tại địa bàn xã Vụ Bổn, huyện Crong Park.
Vừa qua đã phát sinh hai chùm ca bệnh covid mười chín.
Với tổng số là 19 ca.
Theo kết quả xác minh truy vết cho thấy.
Chùm ca bệnh thứ nhất được phát hiện tại thôn 6 xã Vụ Bổn.
Vào ngày 31 tháng 7 có một trường hợp.
Đi từ vùng dịch tỉnh Bình Dương về thôn 6.
Mặc dù test nhanh âm tính với virus sars cov hai.
Nhưng lực lượng chức năng địa phương yêu cầu trường hợp này.
Phải tự cách ly tại nhà 14 ngày theo quy định.
Tuy nhiên, trong quá trình cách ly.
Trường hợp này đã tiếp xúc với bố mẹ của mình.
Rồi bố mẹ của người này trong quá trình sinh hoạt.
Cũng đã đi lại tiếp xúc với nhiều người tại địa phương.
Sau đó, cả ba người được đưa đi xét nghiệm.
Đều dương tính với virus SARS CoV 2.
Còn chùm ca bệnh thứ hai được phát hiện tại thôn 7 xã Vụ Bổn.
Trong khi huyện Crong Park đang thực hiện giãn cách.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì tối ngày 5 tháng 8, một gia đình trong thôn.
Đã tổ chức sinh nhật cho con.
Và có 24 người đến dự.
Sau đó cơ quan chức năng phát hiện.
Có 15 ca dương tính với SARS cov hai.
Liên quan đến buổi sinh nhật này.
Vào hồi 2 giờ 45 phút rạng sáng ngày hôm nay.
Tại khu vực gần cột mốc số 166.
Thuộc địa bàn ấp Long Hưng, xã Long Thuận.
Huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh.
Lực lượng bộ đội biên phòng Tây Ninh đã phát hiện.
Và bắt giữ bốn đối tượng đã vượt biên.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Bốn đối tượng gồm.
Trần Thị Tâm, chú tuệ tỉnh Hà Tĩnh.
Bùi Đình Phi, chú tại tỉnh Nghệ An.
Lê Ngọc Nhất, Trần Văn Tính.
Cùng chú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Đồng thời bàn giao cả bốn đối tượng này.
Đi cách ly tập trung.
Tại trung tâm y tế huyện Bến Cầu.
Chỉ trong 5 ngày trở lại đây.
Trên địa bàn do đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Bộ đội Biên phòng Tây Ninh quản lý.
Đơn vị này đã bắt giữ được 5 vụ.
Với 19 đối tượng nhập cảnh trái phép.
Trong đó có nhiều người đã bị nhiễm bệnh.
Covid mười chín trước khi về Việt Nam.
Lê Hoàng Bảo Phúc đã đột nhập.
Vào hiệu cầm đồ lấy trộm nhiều tài sản.
Giá trị hơn 300 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Đã tạm giữ hình sự đối với Lê Hoàng Bảo Phúc.
Sinh năm 2000, tạm trú.
Tại tổ dân phố 13 phường Nam Lý.
Thành phố Đồng Hới về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đơn trình báo của anh Hoàng Trung Thông.
Là chủ cơ sở cầm đồ Anh Trâm.
Số 87 Nguyễn Hữu Cảnh, tổ dân phố 2.
phường Đồng Phú, thành phố Đồng Hới.
Thì trong đêm ngày 24.
Vào dạng sáng ngày 25 tháng 7.
Cơ sở kinh doanh của anh đã bị kẻ gian.
Cậy phá ô thông gió.
Đột nhập lấy trộm 23 điện thoại di động.
Hai triệu đồng và nhiều ngoại tệ.
Tổng giá trị tài sản bị mất trộm.
Khoảng 334 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an.
Đã nhanh chóng bắt giữ Lê Hoàng Bảo Phúc.
Tăng vật thu giữ được là gồm hai xe mô tô.
ba mươi chín triệu đồng tiền mặt
Nhiều kim loại màu vàng, hai điện thoại.
Và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Lê Hoàng Bảo Phước.
Đã khai nhận.
Trước đó đã mang điện thoại của mình.
đi cầm cố tại cơ sở cầm đồ Anh Trâm.
Và sau đó nảy sinh việc đột nhập lấy trộm.
Lại điện thoại của mình.
Và để thực hiện vụ trộm thì trong sáng ngày 25 tháng 7.
Đối tượng Phúc đã chuẩn bị.
Trước là lưới cưa sắt.
Và dùng để cắt phá ô thông gió.
Nhằm thực hiện hành vi trộm cắp.